Singapore. Những tiết mục nghệ thuật đặc sắc đến từ hai quốc gia đã thu hút đông đảo khán giả trong và ngoài nước đến tham dự. Chương trình nghệ thuật này cũng nhằm thắt chặt mối quan hệ ngoại giao gắn kết giữa.
Singapore mang đến chương trình những tiết mục ca mối nhạc đặc sắc, lấy cảm hứng từ những câu chuyện, những tác phẩm nghệ thuật truyền thống của.
Bên cạnh đó, các diễn viên của Nhà hát tuồng Việt Nam cũng biểu diễn các vở tuồng đặc sắc dựa trên các cốt truyện dân gian của Singapore.
Các tiết mục đã mang đến cho khán giả những trải nghiệm hết sức thú vị.
Tiết mục gây ấn tượng nhất trong đêm giao lưu là tiết mục biểu diễn kết hợp giữa các nghệ sĩ nhà hát tuồng Việt Nam và các nghệ sĩ của đoàn nghệ thuật Singapore.
Tác phẩm đánh dấu sự kết hợp của các nền văn hóa khác nhau trong cùng một thể loại nghệ thuật truyền thống.
Tiết mục mang đến nhiều cung bậc cảm xúc cho khán giả, đề cao.

Ban tổ chức đã trao huy chương vàng cho 29 tiết mục, trao huy chương bạc cho 28 tiết mục.
Trong đó đoàn An Giang, đơn vị đăng cai đạt 3 huy chương vàng và 2 huy chương bạc.
Đây là hoạt động văn hóa nghệ thuật truyền thống của khu vực đồng bằng sông Cửu Long.
Được tổ chức luân phiên 2 năm một lần tại các tỉnh, thành trong khu vực.
Là nơi gặp gỡ, giao lưu của nhiều nền văn hóa đặc trưng về tự nhiên, môi trường, sinh thái, lịch sử và xã hội.
Vùng đất định cư của các dân tộc Kinh, Hoa, Chăm, Khmer nhằm góp phần bảo tồn.
Tôn vinh nét riêng biệt trong sự đa dạng sắc màu của đại gia đình 54 dân tộc anh em.
Với tên gọi Tràng Vinh Quy nhân kỷ niệm 20 năm ca hát.
Sau khi ra mắt, MV đã gây được sự chú ý của khán giả.
Với những hình ảnh tái hiện lại lễ vinh quy của quan trạng xưa.
Ca khúc Tràng Vinh Quy do chính ca sĩ Phương Thảo viết lời.
Với sự kết hợp chất liệu của hai loại hình nghệ thuật truyền thống là tuồng và sẩm.
Với những ca từ dễ hiểu.
MV tái hiện cho người xem không khí rộn ràng của lễ rước Trạng Nguyên.
Nêu cao truyền thống tôn vinh đạo học của dân tộc ta.
MV còn khiến người nghe quyến luyến bởi cái tình e ấp.
Xốn sang của người con gái nơi quê nhà với Trạng Nguyên do diễn viên Tiến Lộc thủ vai.
Tràng Vinh Quy có thể coi là một sáng tác mang màu cổ trang mới lạ, hấp dẫn của Phạm Phương Thảo.
Thảo có lẽ cũng giống như rất là nhiều người rất là yêu thích cái văn hóa cổ của Việt Nam.
Và trong đó có hình tượng Trạng Nguyên.
Thảo rất là mong muốn là mình có thể viết được một cái ca khúc về hình tượng này.
Ca khúc Chàng Vinh Quy thì viết theo cái chất liệu tuồng và sẩm.
Mang cái hơi thở của thời đại bây giờ.
Thảo muốn thực hiện cái MV này chỉn chu nhất, hoàn hảo nhất để kỷ niệm 20 năm ca hát của Thảo.
Cũng như là để gửi đến khán giả, gửi đến công chúng những người đã dõi theo và đồng hành trong 20 năm qua.
Đặc biệt, MV Chàng Vinh Quy là MV ca nhạc đầu tiên của đạo diễn Khải Hưng.
Một đạo diễn phim truyền hình gạo cội.
Sau khi nghe xong ca khúc Tràng Vinh Quy của ca sĩ Phương Thảo.
Đạo diễn Khải Hưng đã bị thuyết phục và kêu gọi thêm 5 đạo diễn nữa cùng thực hiện MV.
Như nghệ sĩ nhân dân Lý Thái Dũng trong vai trò giám đốc hình ảnh.
Hay đạo diễn Bùi Thọ Thịnh, đạo diễn bộ phim Thương Nhớ ở.
Ai trong vai trò giám đốc nghệ thuật.
cảm xúc để tôi có thể làm tốt với mv này
MV Tràng Vinh Quy là một tác phẩm âm nhạc khác với lối làm MV truyền thống.
Từ những cú máy đậm chất điện ảnh, giàu cảm xúc, những góc quay, cách kể chuyện.
Đến bối cảnh, trang phục tỉ mỉ giống như một bộ phim điện ảnh cổ trang.
Sau khi xem xong cái MV Chàng Vinh Quy của chị Phương Thảo thì.
Mình có thể dùng từ đấy là rất là tuyệt vời, quay cổ trang nhưng rất là mới mẻ.
Làm cho người xem thu hút người xem hơn.
Cảm giác mà để người xem không thể rời mắt khỏi màn hình được.
Mình đã xem MV từ đầu đến cuối và không bỏ lỡ một giây.
Đây là một MV làm rất là kỹ, một cái sự đầu tư rất là lớn, kể cả về con người, về trí tuệ, chất xám cũng như là kể cả về kinh tế.
Nó như là một cái bộ phim về cổ trang vậy và có những rất là nhiều cái điều rất mới mẻ và có lẽ là rất ít các ca sĩ từ ngày xưa đến giờ đã từng làm những MV như thế này.
Thông qua cái MV này thì các cái khán giả và đặc biệt là khán giả trẻ sẽ hiểu hơn về văn hóa của dân tộc Việt Nam mình từ những thời xa xưa.
Là sản phẩm quy mô đầu tiên trong chuỗi dự án kỷ niệm 20 năm ca hát của Phạm Phương Thảo, với sự đầu tư chỉn chu và nhiều tâm huyết, MV Chàng Vinh Quy đã mang đến một sản phẩm âm nhạc với những thú vị khác biệt cho khán giả.
Không có lễ kỷ niệm, chỉ bằng các tác phẩm, các nghệ sĩ đã làm sống dậy tinh thần trong nghệ thuật của nhà viết kịch tài ba này.
Ý nghĩa nhân văn trong mỗi tác phẩm của Lưu Quang Vũ lại được khắc họa một lần nữa trên sân khấu.
Cái khác ở đây chỉ là các thủ pháp nghệ thuật đã hiện đại hơn.
Các câu thoại gần gũi hơn với đời sống ngày nay.
Đã 30 năm trôi qua kể từ khi nhà viết kịch Lưu Quang Vũ ngừng sáng tạo nghệ thuật khi đang ở tuổi 40 đầy sung sức.
Dù vậy, chưa khi nào tên tuổi và ký ức về ông ngừng hiện hữu trên sân khấu nước nhà cũng như trong tâm trí khán giả.
Nhà hát Tuổi Trẻ là đơn vị nghệ thuật đã dựng nhiều kịch bản của Lưu Quang Vũ ngay từ những ngày đầu mới thành lập.
Trong đó có những vở diễn gắn liền với thương hiệu của nhà hát.
Những ngày này là chúng tôi thường xếp tất cả những cái chương trình khác lại và dành tất cả để cho những vở diễn của tác giả Lưu Quang Vũ.
Chúng tôi sẽ phấn đấu có đến 10 vở khác nhau nữa.
Phải thừa nhận rằng kịch bản của anh Vũ thì ngoài những nhân vật chính rất là hay thì nhân vật phụ cũng vô cùng hay.
Cái giá trị về con người, giá trị về những điều tốt đẹp thì nó vẫn giữ nguyên.
Nhưng cái nó thổi được hơi nóng ngày hôm nay và nó bản thân những người trẻ tuổi ngày hôm nay họ cảm nhận được.
Đó mới là cái điều chúng tôi cần hướng đến.
Vở Lời nói dối cuối cùng.
Hay là Ai là thủ phạm, chúng tôi có mở chìa khóa bằng những cái hip hop và đưa một cái không khí trẻ vào để giải mã cái vở diễn.
Liên hoan các tác phẩm Lưu Quang Vũ giới thiệu những tác phẩm đặc sắc của ông, cũng là những vở kịch đã giành được nhiều giải thưởng lớn trong các kỳ liên hoan sân khấu toàn quốc.
Với sự tham gia của các nghệ sĩ nhà hát tuổi trẻ như Lời nói dối cuối cùng, Hoa cúc xanh trên đầm lầy, Ai là thủ phạm, Lời thề thứ chín.
Không gian của thời bao cấp vẫn được tái hiện.
Bằng hiệu quả của trang trí, phục trang, âm nhạc, nhưng tiết tấu của vở, lời nói của các nhân vật đã được sửa đổi cho phù hợp với xã hội hiện tại.
Niềm vinh dự và may mắn nhất mà tôi có được đó là được tham gia vào cả bốn vở, bốn vai chính trong kịch Lưu Quang Vũ.
Đây là một niềm vinh dự nhưng đó là một cái thử thách.
Phải làm thế nào để một cái vở diễn ngày xưa nhưng mà vẫn phải mang hơi hướng hiện đại để khán giả bây giờ có thể cảm nhận được.
Khi bốn vở này diễn trong khoảng thời gian như này.
Thì cái việc mà để cho các nhân vật phải tạo được cái màu sắc khác biệt mà không bị trùng lặp với nhau thì đó là một cái thử thách nữa.
Thuộc thế hệ 8X thì tôi đã được nghe về những cái vở kịch của Lưu Quang Vũ và có những vở kịch rất là xuất sắc mà bố mẹ tôi vẫn hay nói chuyện.
Tuy là sử dụng lại kịch bản đã nhiều chục năm rồi, nhưng mang cái hơi thở của một dàn diễn viên mới, một đạo diễn mới, một sân khấu mới.
Nó vẫn còn có sức sống và có sự sức hút.
Nhà tôi hôm nay 10 người đi xem, thích cái vở Liêu Cung Vũ vì rất là thực. Nói.
Cái kịch này rất là coi như là hay, mà nói đúng với lòng dân, lòng người.
Liên hoan các tác phẩm sân khấu của Lưu Quang Vũ sẽ diễn ra đến hết ngày 1 tháng 9 năm 2000.
Mang đến cho khán giả cơ hội được thưởng thức các tác phẩm sân khấu đặc sắc xuyên suốt chặng đường 40 năm Nhà hát Tuổi Trẻ.
Một không gian nghệ thuật mang đến nhiều cảm xúc để thêm một lần nữa khẳng định tài năng của nhà viết kịch Lưu Quang Vũ.
Và những giá trị nghệ thuật đích thực sẽ.
Tiếp tục được vinh danh và tỏa sáng.
Nhân sự kiện liên hoan các tác phẩm sân khấu của Lưu Quang Vũ, chúng tôi đã có buổi trò chuyện với nhà thơ, họa sĩ, nghệ sĩ nhân dân Lê Huy Quang.
Người đã có nhiều năm kinh nghiệm làm việc trong lĩnh vực sân khấu, cũng như đã từng tham gia giản dựng các vở kịch của tác giả Lưu Quang Vũ.
Để hiểu rõ về những yếu tố hấp dẫn của kịch Lưu Quang Vũ cũng như ảnh hưởng của ông đối với lĩnh vực sân khấu hiện nay.
Thưa nghệ sĩ nhân dân Lê Huy Quang, là một người từng gắn bó với nhà thơ, nhà viết kịch Lưu Quang Vũ.
Cũng như đã có cơ hội thiết kế sân khấu cho những vở kịch của tác giả Lưu Quang Vũ.
Thì ông đánh giá như thế nào về sức hấp dẫn của kịch Lưu Quang Vũ trong thời điểm hiện nay?
Năm 1980, Lưu Quang Vũ viết vở kịch đầu tiên, đồng tác giả với Đào Duy Kỳ.
Đấy là vở diễn đoạt huy chương vàng năm 1980, cũng là tấm giấy thông hành đưa Lưu Quang Vũ vào con đường sáng tác.
Từ năm 80 cho đến năm 88, tháng 8 năm 88, chỉ có 7 8 năm thì Lưu Quang Vũ đã viết trên dưới 50 vở kịch.
Bản thân tôi đã thiết kế Lưu Quang Vũ trên dưới 10 vở, gồm cải lương, kịch nói, kịch dân ca.
Và những vở tôi làm cho Vũ có cái Vách đá nóng bỏng là cũng huy chương bạc hội diễn, những tác phẩm của ông.
Đã để lại những cái dấu ấn nhất định và người ta gọi là hiện tượng Lưu Quang Vũ.
Cho nên dù mất từ 88 giờ đến 30 năm thời gian.
Có lẽ là không dài nhưng mà không phải là ngắn với một đời tác giả.
Vì có thể có những vở kịch cách đây 10 năm đã không diễn rồi.
Thì đây 30 năm tại sao vẫn được diễn?
Và hiện nay Nhà hát Tuổi Trẻ đang diễn.
Và một số đơn vị cũng đang hiện, tức là cái sức sống của nó.
Vì những vấn đề Lưu Quang Vũ đặt ra cách đây 30 năm.
Đến hôm nay vẫn còn nóng hổi, vẫn mang tính thời sự.
Và anh có một câu rất hay.
Trong cái vở Nếu không đốt lửa, nếu anh không đốt lửa.
Là nếu anh không đốt lửa.
Tôi không đốt lửa, chúng ta không đốt lửa.
Thì cuộc đời sẽ nhàm chán lắm.
Hai là một nhà thơ.
Cho nên đối thoại của Lưu Quang Vũ trong kịch rất hay.
Nó hơn một số nhà viết kịch ở chỗ là.
Đối thoại trong kịch thì các bạn biết rồi.
Có thể rất đời thường, có thể rất bình thường là vì nó đối thoại.
Chứ không phải một mệnh đề hoàn chỉnh.
Có thể vâng ạ, thế là xong.
Nhưng vì là một nhà thơ.
Và có lẽ có cả gen di truyền của nhà thơ, nhà viết kịch Lưu Quang Thuận.
Là thân sinh Lưu Vụ.
Cho nên kịch của Lưu Quang Vũ là đối thoại rất thích.
Và một trong cái đối thoại thích thì người ta mới nghe.
Mà người ta nghe là hấp dẫn chứ không chỉ là hiểu.
Đấy, và ba là cái quan trọng là Lưu Quang Vũ.
Đã đặt được những vấn đề cho lớp trẻ trong một số tác phẩm.
Như vụ án 2.000 ngày.
Hoa cúc xanh trên đầm lầy.
Cô gái đội mũ nồi xám.
Vách đá nóng bỏng.
Đặt những vấn đề cho lớp trẻ là hãy làm gì.
Làm như thế nào, yêu nhau như thế nào.
Tình bạn như nào đấu tranh.
Để xây dựng một xã hội tốt đẹp.
Và như trong cái vở Cô gái đội mũ nồi xám.
Lưu Quang Vũ có khẳng định là.
Hạnh phúc đích thực của mỗi người là cái quan trọng nhất.
Như những gì ông vừa chia sẻ.
Thì ông có thể cho biết là cái vị trí.
Cũng như là những đóng góp của kịch Lưu Quang Vũ.
Đối với thời điểm hiện tại không?
Kịch Lưu Quang Vũ cho đến bây giờ nó có một giá trị.
Đặt trong một cái gạch ngang là một trong vở.
Một trong tác giả tiêu biểu của dòng sân khấu đương đại.
Những tác phẩm của.
Ông Vũ là xuất sắc đặt vấn đề được.
Cả về nghệ thuật lẫn nội dung tư tưởng.
Và đấy là một điều rất đáng tự hào.
Về một nhà viết kịch còn trẻ. Quý vị khán giả thân mến, những hình ảnh vừa rồi cũng đã kết thúc chương.
còn bây giờ xin kính chào và xin hẹn gặp lại